Chặn đứng nạn kinh doanh khí cười nói trên, bên cạnh sự vào cuộc tích cực của lực lượng chức năng.
Mỗi người dân, nhất là giới trẻ, cần nhận thức đúng đắn về tác hại của các chất gây nghiện.
Có thái độ quyết liệt và ý thức đến cùng nhằm bảo vệ sức khỏe của chính bản thân mình.